Liên quan đến vụ hai nhóm thanh niên đánh nhau giải quyết mâu thuẫn có sử dụng súng làm một người tử vong và một người bị thương.
Xảy ra ở xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh vào tối ngày 9 tháng 5.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã tiến hành tạm giữ 8 đối tượng.
9 giờ ngày 9 tháng 5, tại khu vực trước hội trường thôn Cẩm Sơn, xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh.
Xảy ra đánh nhau giữa hai nhóm thanh niên đến từ các xã khác.
Trong vụ đánh nhau, một trong số các đối tượng tham gia đã sử dụng khẩu súng dạng rulo bắn vào nhóm của đối thủ.
Hậu quả làm một người thiệt mạng, một người bị thương.
Tại hiện trường, cơ quan điều tra đã phát hiện thu giữ 3 vỏ đạn, một túi, một ba lô, bên trong có 36 viên đạn.
Một hộp tiếp đạn bên trong có 7 viên đạn.
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã truy bắt và vận động đầu thú được 8 đối tượng trực tiếp tham gia vụ việc.
Trong đêm thì chúng tôi cũng đã triển khai.
Các biện pháp rồi phối hợp các lực lượng, đồng thời là phối hợp với lại phòng BC.
C02, công an tỉnh Khánh Hòa là cũng khẩn trương để là hỗ trợ cho địa phương trong cái việc là truy xét nóng trong đêm.
Và đến báo cáo đồng chí thì đến rạng sáng ngày 10 tháng 5.
Thì cơ bản là chúng tôi đã phát hiện và tạm giữ được nhóm đối tượng này.
Đồng thời là thu giữ các cái tang vật, phương tiện, đặc biệt là cái khẩu súng mà đối tượng sử dụng để gây ra cái vụ trọng án nói trên.
Trong số 8 đối tượng bị cơ quan điều tra tiến hành tạm giữ, có đối tượng Mai Quốc Hoàng, 22 tuổi, chú xã Diên Hòa.
Các đối tượng khác ở các xã Diên Hòa, Diên Lạc, Diên Phước.
Mai Quốc Hoàng được xác định là đối tượng đã dùng súng bắn vào nhóm của đối thủ.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, thì nhóm 8 đối tượng bị tạm giữ có mâu thuẫn với Huỳnh Văn Thịnh, chú xã Diên Đồng.
Và Trần Văn Trí, chú xã Diên Phước nên hẹn nhau để giải quyết.
Tối ngày 9 tháng 5, nhóm này đi trên hai xe ô tô.
Đến khu vực xã Diên Thọ gặp nhóm của Huỳnh Văn Thịnh và hai bên đã lao vào ẩu đả.
Quá trình đánh nhau, Mai Quốc Hoàng đã dùng khẩu súng mang theo bắn Huỳnh Văn Thịnh và Trần Văn Trí.
Hậu quả làm Thịnh tử vong, Trí bị thương.
Quá trình truy xét và vận động các đối tượng đầu thú, cơ quan công an đã thu giữ của Mai Văn Hoàng.
Một khẩu súng dạng rulo thu giữ của một đối tượng khác, một số hung khí nguy hiểm.
Khai nhận bước đầu tại cơ quan điều tra, Mai Quốc Hoàng khai nhận khẩu súng được mua ở trên mạng.
Các đối tượng đã thừa nhận là đã lôi kéo rủ rê nhau tập hợp hai bên để giải quyết cái mâu thuẫn.
Trong quá trình đấu tranh thì các đối tượng đã thừa nhận là sử dụng các hung khí và vũ khí như súng tự chế để giải quyết mâu thuẫn.
Sau khi đã làm rõ phân hóa các hành vi từng đối tượng cụ thể.
Chúng tôi đã tập hợp hồ sơ và đề xuất các hình thức xử lý.
Theo quy định của pháp luật thì bước đầu đã chuyển toàn bộ hồ sơ cho Viện Kiểm sát để giám sát theo dõi các hoạt động.
Quá trình điều tra, cơ quan công an cũng xác định đầu đạn trong người các nạn nhân là loại đầu đạn cao su.
Hiện cơ quan điều tra đang khẩn trương củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.